Liên quan đến vấn đề chi hỗ trợ Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh, theo nguồn tin mới nhất chúng tôi có được với gói hỗ trợ Covid-19 đợt 3 theo nghị quyết 97/2021 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đã hỗ trợ cho hơn 6,5 triệu người với hơn 6.500 tỷ đồng.
Vào chiều 18 tháng 4, Ban Văn hóa Xã hội Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh do ông Cao Thanh Bình, trưởng ban làm trưởng đoàn.
Đã tái giám sát đối với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Tài chính, Sở Y tế Tp Hcm về công tác chống dịch và thực hiện các chính sách hỗ trợ COVID-19 cho người dân khó khăn.
Báo cáo tại buổi giám sát, ông Nguyễn Bảo Cường, trưởng phòng lao động tiền lương bảo hiểm xã hội, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm cho hay.
Đối với nghị quyết 09/2021 của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đã hỗ trợ giải quyết cho hơn 1 triệu người lao động tự do với tổng số tiền hơn 1.840 tỷ đồng, hỗ trợ lao động hơn 129.000 lao động ngừng việc.
Hoãn việc, hỗ trợ hơn 21.634 điểm kinh doanh của thương nhân tại các chợ truyền thống.
Với gói hỗ trợ đợt 3 theo nghị quyết số 97/2021 của Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, địa phương đã hỗ trợ cho hơn 6,5 triệu người với hơn 6.500 tỷ đồng.
tính đến ngày mười ba bốn hai nghìn hai mươi
Chỉ còn 3 quận huyện chưa hoàn tất chi hỗ trợ gói đợt 3, gồm huyện Củ Chi có tỷ lệ chi trả đạt 76.
Quận Bình Tân có tỷ lệ chi trả đạt 56%, huyện Bình Chánh có tỷ lệ chi trả đạt 41% do thiếu kinh phí.
Đối với việc bổ sung kinh phí cho các quận huyện và thành phố Thủ Đức, Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố Hồ Chí Minh cũng đề nghị Sở Tài chính.
Nhanh chóng tham mưu Ủy ban Nhân dân Tp Hcm bổ sung nguồn kinh phí để tiếp tục chi hỗ trợ Covid-19.
Và hoàn trả cho các quận huyện và thành phố Thủ Đức bởi các địa phương đã tạm ứng các nguồn khác để thực hiện.